Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị số 15 về tăng cường chỉ đạo.
Phối hợp tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương lãnh đạo chỉ đạo sâu sát toàn diện.
Phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ, hiệu quả, thông suốt, chuẩn bị chu đáo kỹ lưỡng các điều kiện.
Thực hiện đúng quy định, quy chế tổ chức thi, thông tin, truyền thông phải chủ động, kịp thời, đầy đủ.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, xử lý linh hoạt hiệu quả những vấn đề phát sinh.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các thí sinh tham gia kỳ thi.
Tại khu công nghiệp VSIP 3 tỉnh Bình Dương vừa diễn ra lễ khởi công dự án được đầu tư hơn 150 triệu đô la Mỹ.
Chuyên về chế tác trang sức. Đặc biệt, dự án sẽ vận hành bằng 100% năng lượng tái tạo.
Hỗ trợ mục tiêu tăng trưởng dài hạn.
Tạo ra.
7.000 việc làm. Pandora, thương hiệu trang sức lớn nhất thế giới, đã tổ chức lễ khởi công nhà máy chế tác nữ trang.
Trị giá 150 triệu đô la Mỹ tại Bình Dương.
Nhà máy có diện tích khoảng 7,5 hecta, sẽ sản xuất lên đến 60 triệu món đồ trang sức mỗi năm.
Khi vận hành vào đầu năm 2026, tạo việc làm cho khoảng 7.000 thợ thủ công.
Và dự định sẽ bắt đầu tuyển dụng từ nửa đầu năm 2025.
Nhà máy được vận hành bằng 100% năng lượng tái tạo.
Và sẽ được xây dựng theo tiêu chuẩn chứng nhận công trình xanh hàng đầu.
Đầu năm nay, Pandora ra thông báo sẽ sử dụng bạc và vàng tái chế hoàn toàn trong sản xuất trang sức.
Một động thái sẽ tránh được 58.000 tấn carbon mỗi năm.
Việc các thương hiệu nổi tiếng trên thế giới tiếp tục lựa chọn đầu tư nhà máy sản xuất tại Bình Dương.
Là thước đo cho hiệu quả công tác thu hút đầu tư, trong đó ưu tiên phát triển sản xuất xanh của địa phương thời gian qua.
Đội ngũ doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Đã và đang ngày càng khẳng định vai trò nòng cốt tiên phong trong công cuộc xây dựng và phát triển thủ đô.
Hiện đóng góp trên 40% GDP cho thành phố.
Đó là thông tin vừa được Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội công bố.
Tính riêng quý 1 năm 2024, tổng sản phẩm trên địa bàn của thành phố Hà Nội tăng 5,5.
Các ngành duy trì tăng trưởng cao hơn cùng kỳ.
Qua 29 năm, lực lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ của thủ đô Hà Nội đã phát triển không ngừng.
Khi chiếm từ 80% lên đến 90%.
98,2% tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập, tạo việc làm cho 55,1% lao động.
Đến nay đóng góp trên 40% GDP cho thành phố.
Với vai trò nòng cốt tiên phong trong công cuộc xây dựng và phát triển thủ đô.
Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội đã hoạt động được 29 năm.
Đã có hơn 10.000 doanh nghiệp hội viên, một văn phòng đại diện phía Nam.
3 trung tâm trực thuộc, 23 chi hội, câu lạc bộ hội viên liên kết.
Nhân kỷ niệm 29 năm ngày thành lập 15 tháng 5 năm 1995, 15 tháng 5 năm 2024.
Đảng bộ Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Đã long trọng tổ chức lễ trao tặng huy hiệu cho các đồng chí đảng viên.
Đủ 30 năm, 40 năm, 45 năm tuổi Đảng.
Thưa quý vị và các bạn, đẩy mạnh giải ngân các dự án đầu tư công.
Được xem là một trong những động lực giúp nền kinh tế phục hồi tăng trưởng.
Tuy nhiên, tại Gia Lai, tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Đã diễn ra liên tiếp 2 năm nay.
Ảnh hưởng đáng kể đến tiến độ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tính đến ngày 24 tháng 4, tỉnh Gia Lai mới chỉ giải ngân được hơn 400 tỷ đồng.
Thấp xa so với mục tiêu đề ra là hơn 3.850 tỷ đồng.
Kế hoạch vốn đầu tư công năm 2024.
Nguyên nhân chính được xác định là do vướng mắc về thủ tục triển khai đền bù.
Nguồn vốn tồn đọng từ năm 2023 sang 2024 vẫn chưa được phê duyệt.
Điển hình là dự án đường hành lang kinh tế phía Đông.
Hay còn gọi là đường tránh quốc lộ 19, được triển khai từ cuối năm 2022.
Với tổng mức đầu tư 1.200 tỷ đồng.
Dự án này đang bị chậm tiến độ do thiếu đất san lấp và mặt bằng thi công.
Vướng nhất thì vẫn là cái công tác giải phóng mặt bằng.
Tức là để mà triển khai được cái phần hạ bộ đây thì phải có đường vào.
Và có mặt bằng của các cụ thể các vị trí thì mới làm được.
Theo quyết định phê duyệt dự án thì có 8 vị trí mỏ đất san lấp.
Và chủ đầu tư đã trình cho các địa phương để xin cải tạo nguồn đất san lấp.
Theo văn bản hướng dẫn của Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Tài nguyên Môi trường.
Nhưng tới thời điểm hiện tại thì mới có.
Ủy ban nhân dân thành phố Pleiku là cấp cho một vị trí được phép cải tạo đất san lấp.
Tại huyện Phú Thiện, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công thấp.
Với lý do là chưa được bố trí vốn từ tiền sử dụng đất.
Và đang gặp khó khăn trong công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Huyện đang gặp phải một số khó khăn vướng mắc.
Thứ nhất là nguồn vốn từ nguồn sử dụng đất của tỉnh bố trí kế hoạch vốn năm 2024.
Hiện nay chưa được cấp kế hoạch vốn.
Thứ hai là vướng về công tác đền bù giải phóng mặt đường 5 tuyến đường nội thị.
Thứ ba là cái vốn xin kéo dài ngân sách trung ương.
Hiện nay chưa được Trung ương cho phép điều chuyển vốn.
Gia Lai hiện đã thành lập 4 tổ công tác kiểm tra đôn đốc.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong giải ngân vốn đầu tư công.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ thi công các dự án trọng điểm.
Nhất là ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Với tốc độ giải ngân hiện tại, mục tiêu giải ngân tối thiểu 95.
Kế hoạch vốn đầu tư công trong năm nay đang gặp nhiều thách thức.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn nửa năm kiên trì vận động kết hợp xử phạt nghiêm.
Các cơ quan chức năng ở thành phố Huế đã chặn đứng học sinh chưa có bằng lái xe.
Nhưng vẫn sử dụng xe mô tô trên 50 phân khối để đến trường.
Việc làm này không chỉ nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật.
Mà còn góp phần làm giảm nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cho người đi đường.
Và với bản thân người điều khiển phương tiện.
Đây là những hình ảnh phóng viên truyền hình nhân dân ghi lại tại các điểm giữ xe.
Xung quanh trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn, thành phố Huế cách đây 6 tháng.
Tại thời điểm này, trong các bãi giữ xe phần lớn là xe của học sinh có dung tích trên 50 phân khối.
Hầu hết các em đều chưa đến tuổi để học hay thi lấy giấy phép lái xe hạng A1.
6 tháng sau, tình trạng trên đã kết thúc bằng những tấm bảng thông báo như thế này. Công an phường có về làm việc thì bãi xe là chấp hành rất là đúng nội quy của công an giao thông, là không giữ xe trên 100 phân khối. Phường đã chỉ đạo công an phường tiến hành.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Huế cũng đã tăng cường các biện pháp tuần tra, răn đe, xử phạt người sử dụng lẫn người cho mượn phương tiện mô tô trên 50 phân khối. Cái tình trạng học sinh.